Tại huyện Kinh Môn, tỉnh Hải Dương, Hội Cựu chiến binh huyện Kinh Môn phối hợp với Hội Bảo trợ người tàn tật và trẻ em mồ côi tỉnh Hải Dương đã tổ chức lễ khánh thành và bàn giao nhà tình nghĩa đồng đội cho hội viên cựu chiến binh nghèo thôn Bãi Mạc.
Ông Nguyễn Trọng Văn, 80 tuổi, là hội viên Hội Cựu chiến binh, sinh hoạt ở chi hội thôn Bãi Mạc, xã Thượng Quận, có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Sau gần 6 tháng khởi công xây dựng, ngôi nhà mái bằng tặng gia đình ông Văn đã được hoàn thành trên diện tích 45 m2 với tổng kinh phí xây dựng gần 170 triệu đồng.
Để gia đình ông Văn được căn nhà trên, thì Hội Bảo trợ người tàn tật và trẻ em mồ côi tỉnh, công ty cổ phần nhiệt điện Phả Lại cũng đã trao tặng tiền hỗ trợ 50 triệu đồng.
Hội cựu chiến binh huyện Kinh Môn và công ty giày Cẩm Bình trao 50 triệu đồng, Quỹ vì người nghèo huyện và xã hỗ trợ 26 triệu đồng.
Còn lại do gia đình, anh em hỗ trợ nhằm động viên gia đình tiếp tục vươn lên trong cuộc sống.